Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo đêm nay ngày 28 tháng 10, không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến vùng núi Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ chiều tối và đêm nay, ở Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, mưa rào.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ từ đêm nay trời chuyển lạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía đông bắc của bão số 9, sau ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên ở vịnh Bắc Bộ gió đông bắc mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Từ chiều tối và đêm nay, gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Khu vực Hà Nội từ chiều tối nay đến ngày 30 tháng 10 có lúc mưa, mưa rào.
Từ đêm nay trời chuyển lạnh.